Công an huyện Tam Dương phối hợp với quản lý thị trường, thú y huyện Tam Dương cùng các ban ngành có liên quan.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang cơ sở mua bán tái chế mỡ xương trâu bò do Trần Văn Việt.
Trú tại xã Hoàng Lâu, huyện Tam Dương làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn da trâu bò.
Mỡ động vật vứt la liệt dưới nền xi măng lẫn vào đất, dùng để đun nấu.
Cơ sở của anh Việt có khoảng 20 bao mỡ lợn, mỗi bao nặng khoảng 30 kg.
Khu vực bếp có hai nồi mỡ đang trong quá trình đun nấu và ba tủ lạnh chứa gần 100 kg các loại xương châu bò.
Chưa qua sơ chế đã có dấu hiệu ôi thiêu.
Chủ cơ sở khai nhận mỡ sau khi rán, mỡ nước được đổ vào chậu.
Để nguội rồi múc vào các bao tải để đông lạnh và bán với giá 5.000 đồng một kg.
Toàn bộ quy trình sản xuất mỡ tại cơ sở này được thực hiện trong nhà sập sệ.
Nên tường nhà và vật dụng của cơ sở nhớp nháp có bẩn, mùi hôi thối nồng nặc gây ảnh hưởng đến môi trường xung quanh. Thì em đi tiêu thụ thì em không phải mang đi đâu cả.
Thỉnh thoảng cứ có người họ đến họ mua cứ một vài bao một để người ta mang về, hỏi người ta thì người ta bảo là người ta chế biến ra dầu nhớt bôi xe đấy. Thì em cũng không biết là người ta về người ta làm cái đấy hay người ta làm cái gì thì em không biết, nhưng em hỏi người ta thì người ta chỉ có bảo thế thôi ạ. Tại thời điểm bị đoàn liên ngành kiểm tra, phát hiện vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm môi trường.
Chủ cơ sở không xuất trình được thủ tục giấy tờ về bảo vệ môi trường, xuất xứ, mặt bằng cơ sở không được làm sạch.
Số da và xương trâu bò không có nguồn gốc được thu gom từ nhiều nguồn khác nhau và tái chế thành mỡ.
Kiểm tra tại nhà, anh Việt chỉ có giấy đăng ký kinh doanh mua bán da xương châu bò.
Giao phòng tài chính kế hoạch.
Ban nhân dân huyện Tam Dương cấp và không có giấy tờ liên quan đến việc tái chế mỡ xương trâu bò. Về cái vi phạm của cái cơ sở, thứ nhất là hàng hóa thực phẩm mua về là không có nguồn gốc xuất xứ, không kiểm dịch.
Qua quá trình kiểm tra thì cái vệ sinh thú y nó không đảm bảo. Chúng tôi đã tiến hành phối hợp cùng với công an lập biên bản, xác định cái vi phạm và đề nghị cấp có thẩm quyền xử lý. Quá trình tái chế phát sinh nước thải.
Khí thải đã gây ảnh hưởng đến môi trường.
Đoàn liên ngành đã phối hợp với các đơn vị chức năng, chính quyền địa phương.
Tiến hành lập biên bản, yêu cầu chủ cơ sở dừng ngay việc đốt tái chế sản phẩm động vật trái phép. Nha. Cận cảnh như giải trâu ra bò.